Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Liên quan tới câu chuyện hàng nghìn xe hàng xuất khẩu sang Trung Quốc ùn ứ ở cửa khẩu.
Theo nhận định của lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn, nếu tốc độ thông quan từ phía Trung Quốc vẫn nhỏ giọt như hiện nay.
Không thay đổi thì tình trạng nông sản ùn ứ sang nước bạn có thể phải mất tới 50 ngày để giải quyết.
Ông Hồ Tiến Thiệu, Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Lạng Sơn cho biết, từ cuối tháng 11 năm 2021 đến nay.
Hàng hóa liên tục đưa lên các cửa khẩu của tỉnh.
Tính đến nay, tổng lượng xe tồn tại ba khu vực cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Chi Ma là 3.838 xe.
Trong đó, số xe chở hoa quả xuất khẩu gần 2.900 xe, tập trung chủ yếu tại cửa khẩu Tân Thanh.
Từ ngày 8 tháng 12 đến nay, phía Trung Quốc liên tục tăng cường biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Gây ra tình trạng nông sản ùn ứ sang Trung Quốc.
Đáng chú ý, ngành chức năng Quảng Tây Trung Quốc còn tăng cường các biện pháp phòng chống dịch ở mức cao hơn.
Cụ thể, phía Trung Quốc yêu cầu thay đổi phương thức giao nhận hàng hóa xuất nhập khẩu.
Tại cặp cửa khẩu Tân Thanh Pò Trài và cặp cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Hữu Nghị Quan.
Trước tình hình trên, theo nhận định của tỉnh Lạng Sơn, nếu phía Trung Quốc khôi phục lại năng lực.
Thông quan khoảng gần 300 xe một ngày như trước, cần khoảng 15 đến 20 ngày mới giải quyết hết số lượng hàng hóa xuất khẩu tồn đọng.
Tuy nhiên, tính toán trên với điều kiện không phát sinh thêm xe mới vận chuyển lên cửa khẩu.
Trong thực tế, với năng lực thông quan hàng hóa xuất khẩu hiện nay, nếu không có sự điều chỉnh.
Khôi phục thông quan tại cửa khẩu Tân Thanh cũng như thay đổi phương thức giao nhận hàng hóa.
Tại các cửa khẩu còn lại thì để thông quan được số lượng hàng hóa xuất khẩu tồn đọng cần khoảng 50 ngày.
Về giải pháp tháo gỡ, tỉnh Lạng Sơn đã đề nghị phía Trung Quốc mở lại hoạt động thông quan một số cửa khẩu của tỉnh.
Đồng thời thay đổi lại hình thức giao nhận xe chở hàng hóa qua cửa khẩu.
Đặc biệt, tỉnh Lạng Sơn cũng tăng cường việc khử khuẩn và thông báo thường xuyên đến cơ quan chức năng.
Phía Quảng Tây, Trung Quốc để chứng minh phương pháp thực hiện khử khuẩn hàng hóa xuất khẩu đảm bảo đáp ứng yêu cầu.
Cùng với đó, Ủy ban dân tỉnh Lạng Sơn cũng thực hiện giảm phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ, tiện ích công cộng.
Về phía Bộ Công Thương, Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh cho biết, trong thời gian tới, Bộ sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời tiếp tục hội đàm với phía Trung Quốc để thống nhất giải pháp tháo gỡ những vướng mắc liên quan đến hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu của tỉnh.
Đề xuất các giải pháp khắc phục tình trạng hàng hóa ùn ứ nói trên, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cho biết thêm.
Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có những trao đổi với phía Trung Quốc để tháo gỡ khó khăn trong thông quan.
Ông Diên cũng nêu đề xuất, tuy nhiên trong bối cảnh Trung Quốc đang chuẩn bị cho Olympic mùa đông, kiến nghị Thủ tướng thông qua Bộ Ngoại giao điện đàm có công thư với Thủ tướng Trung Quốc để tháo gỡ khó khăn trong tiêu thụ xuất khẩu.
Câu chuyện nông sản ùn ứ ở cửa khẩu Trung Quốc nhiều ngày liền khiến nhiều thương lái lo lắng.
Có những xe hàng vì chờ đợi quá lâu đã quay trở về nội địa. Tuy nhiên, vẫn có những chủ xe vẫn cố bám trụ lại để chờ thông quan.
Lợi dụng mong muốn thông quan càng nhanh càng tốt của các chủ hàng Việt Nam và Trung Quốc, tại cửa khẩu Lạng Sơn đã xuất hiện tin đồn về một nhóm trung gian đứng ra móc nối để hàng có thể thông quan nhanh hơn với chi phí cao.
Tuy nhiên, các đơn vị quản lý và kiểm soát tại cửa khẩu đã lên tiếng về thực hư.

Hiện nay bên Trung Quốc đang cháy hàng nông sản của nước ta, với thực trạng hàng trăm nghìn tấn nông sản đang ách tắc ở cửa khẩu, nhiều chủ hàng nước bạn sẵn sàng trả giá cao nếu nông sản Việt Nam được thông quan.
Do đó xảy ra tình trạng có một số chủ hàng Việt Nam tìm cách móc nối để đưa hàng đi nhanh ở cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Cùng với đó, thời gian qua xuất hiện nhiều tin đồn về một nhóm đối tượng nhận là người nhà của lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn đứng ra thu tiền môi giới với giá 180.
Đến 300 triệu đồng một xe nông sản để xe nông sản không phải xếp lốt theo quy định và xuất khẩu sang Trung Quốc nhanh.
Thông tin này đã gây hoang mang cho nhiều chủ hàng đang có nông sản xếp hàng ở Lạng Sơn đợi xuất sang Trung Quốc.
Trao đổi về vấn đề này, ông Nguyễn Hồng Cương, giám đốc công ty cổ phần Hữu nghị Xuân Cương đã lên tiếng.
Công ty cổ phần Hữu nghị Xuân Cương là một đơn vị quản lý bến xe cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị. Mọi hàng hóa xuất khẩu đều phải làm thủ tục thông quan ở bến xe này.
Ông Cường cho biết đã có người gọi điện cho tôi nhờ thông quan nhanh 20 xe thanh long, họ trả cho tôi 160 triệu đồng một xe.
Tôi vẫn còn lưu cả số điện thoại và tin nhắn của họ, sẵn sàng cung cấp cho báo chí.
Nếu thông quan chót lọt thì số tiền họ bồi dưỡng lên đến 3,2 tỷ đồng, nhưng tôi đã thẳng thắn từ chối.
Ông Cương khẳng định công ty Xuân Cương hoạt động nghiêm túc, không tiếp tay cho những việc làm vô lý, không có đạo đức nghề nghiệp.
Bà con nông dân và các chủ buôn thời gian này quá vất vả, nguy cơ thua thiệt cao rồi.
Công ty đang tìm mọi cách để chia sẻ với lái xe và chủ hàng như cung cấp suất ăn miễn phí, giảm giá lưu kho bãi, hỗ trợ y tế khi lái xe đau ốm.
Ông Cương cho biết thêm, hiện nay hệ thống quản lý của Xuân Cương có thể kiểm tra được toàn bộ từng xe ra vào bến, chính xác tất cả các giờ, ngày trong vòng 12 tháng.
Nếu có nghi ngờ gì có thể kiểm tra được ngay.
Theo quy định của thủ tục hải quan, không có phiếu xuất bến của Xuân Cương thì các xe hàng cũng không làm thủ tục thông quan được.
Ông Nguyễn Hồng Cương cũng cho biết thêm.
Hiện nay, công ty Xuân Cương đang quản lý 700 lao động với mức lương bình quân 14,5 triệu đồng một tháng.
Do đó không thể nắm rõ hết được trong số lao động có ai tham gia vào các hoạt động móc ngoặc hay không.
Nhưng nếu công ty phát hiện bất cứ ai nhận môi giới để làm các việc tiêu cực, công ty sẽ xử lý buộc thôi việc theo quy định.
Ông Cương cũng cho hay, ông đã nhiều lần đề xuất các biện pháp thúc đẩy thời gian vận tải hàng hóa ở hai bên cửa khẩu được nhanh hơn.
Ví dụ như đầu tư hệ thống container rồi để cho các xe chuyên dụng chở hàng hai chiều của hai bên vận chuyển.
Thay vì các xe tải của hai bên vẫn tự kéo hàng sang cửa khẩu.
Nếu bàn được với nước bạn về đội xe chuyên trách chở hàng giữa hai bên thì thời gian thông quan của hàng hóa sẽ nhanh hơn rất nhiều so với hiện nay.
Các xe không phải chạy rỗng một chiều về.
Ước tính một xe tải chuyên trách có thể chạy được 5 đến 7 chuyến một ngày giữa hai xe của hai nước.
Về vấn đề xuất hiện trung gian móc nối để thông quan nhanh hơn, Thiếu tá Trần Văn Hùng, Phó trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị cũng cho biết.
Khi nắm bắt được thông tin có những đối tượng.
Tìm cách thông quan hàng nông sản nhanh.
Trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị đã yêu cầu tất cả cán bộ ký cam kết không nhận tiền, vật chất.
Dưới bất kỳ hình thức nào từ những chủ hàng lái xe chở nông sản.
Chúng tôi biết bà con nông dân và những chủ hàng nông sản thời gian qua đã quá vất vả.
Những người lính biên phòng chúng tôi phải bằng sự tận tụy, cống hiến để chia sẻ với khó khăn cùng bà con.
Tìm mọi cách để giúp đỡ họ thông quan sớm và nhanh nhất, nhưng phải đúng mọi quy định chung.
Thiếu tá Trần Văn Hùng cũng cho biết thêm, ở đây không chỉ mình lực lượng biên phòng làm công tác kiểm soát.
Mà còn có cả lực lượng hải quan cửa khẩu, doanh nghiệp tham gia vào hệ thống xuất nhập khẩu.
Do đó, không thể muốn tiêu cực là tiêu cực được.
Quý vị thân mến, tình trạng ùn ứ nông sản xuất khẩu sang Trung Quốc kéo dài nhiều ngày ở cửa khẩu phía Bắc.
Là một câu chuyện đáng buồn. Các bộ phận ban ngành phối hợp cùng các địa phương.
Vẫn đang gấp rút lên phương án giải quyết bài toán khó này, tuy nhiên vẫn còn phải cần thời gian.
Còn về vấn đề móc nối trung gian để thông quan nhanh hơn, đây chưa chắc là cách giải quyết hợp lý.
Mà chỉ là hành động manh mún nhỏ lẻ của các cá nhân đang muốn lợi dụng thời cơ khó khăn để trục lợi.
Nhiều khi khiến các chủ xe tiền mất tật mang.
Về vấn đề này, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất để gửi tới quý vị.
Quý vị cũng đừng quên ấn like, share và subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.